Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Vĩnh Phúc đã đề xuất cho học sinh toàn tỉnh nghỉ thêm một tuần nữa để phòng dịch từ virus corona.
Tức đến hết ngày 23 tháng 2, những học sinh tiếp xúc gần với bạn nhiễm nCoV đã được cách ly tập trung.
Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Vĩnh Phúc cho biết là có một học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Võ Thị Sáu dương tính với nCoV.
Hai giáo viên của trường tiểu học Gia Khánh B có chồng tiếp xúc trực tiếp với người dương tính với nCoV.
Trường mầm non Minh Quang có 4 học sinh là cháu ruột đã tiếp xúc với bệnh nhân dương tính với ncov.
Và trường trung học cơ sở Sơn Lôi có một học sinh đã tiếp xúc với bệnh nhân dương tính với nCoV.
Các trường hợp đã phối hợp với cơ sở y tế và gia đình điều trị cách ly một học sinh trường Trung học phổ thông Võ Thị Sáu.
Tại trung tâm y tế huyện Bình Xuyên.
Còn các trường hợp tiếp xúc trực tiếp hoặc là gián tiếp khác được giám sát chặt chẽ tình hình sức khỏe và tự cách ly ở nhà.
Từ Sơn La, công an tỉnh này cho biết vừa bắt giữ một vụ vận chuyển ma túy trên địa bàn, thu giữ một bánh heroin.
Đối tượng bị bắt giữ tên A Chống, sinh năm 1984.
Chú bản Lũng Xá, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La. Tang vật thu giữ một bánh heroin.
Viên ma túy tổng hợp và một số vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai đang trên đường mang số ma túy trên đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Trong khi đó thì tại Đồng Nai đồng loạt kiểm tra 4 ngôi nhà trong hẻm khu nghĩa địa thuộc tổ 20 khu phố 1.
Phường An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Lực lượng phối hợp với công an thành phố cùng lực lượng cảnh sát cơ động.
Bộ Công an bắt quả tang Lương Thị Bích Chi và Lương Văn Nhân cùng chú tại địa chỉ trên.
Đang có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời bắt giữ gần 20 đối tượng mua bán ma túy.
Tăng vật thu giữ tổng cộng gần 80 gói heroin và ma túy tổng hợp.
Chi là đối tượng cầm đầu tụ điểm mua bán ma túy tại đây.
Đã mua ma túy từ tp hcm về phân nhỏ thành các tép bán cho nhiều đối tượng.
Kiểm tra hai căn nhà kế bên, cơ quan công an phát hiện một kho chuyên độ xe gắn máy.
Trong đó có nhiều phụ tùng xe gắn máy và biển số đã tháo rời.
Nhiều xe gắn máy có dấu hiệu bị đục xóa số sườn, số máy, nghi vấn là tài sản trộm cắp.
Ngoài ra, cơ quan công an còn phát hiện thu giữ hơn chục dao lê, mã tấu.
Kìm cộng lực cùng nhiều phương tiện khác có liên quan.